Chiều nay mùng 3 tháng 11, Quốc hội tiếp tục cho ý kiến vào các báo cáo kết quả kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước, đầu tư công, tài chính quốc gia, cơ cấu lại.